Hôm nay là ngày thứ sáu kể từ khi cơn lũ lịch sử quét qua huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Nước đã rút và đường xá đã bắt đầu được khai thông.
Tuy nhiên, cuộc sống yên bình ngày nào chưa thể quay trở lại với người dân nơi đây.
Gần đây, trên các trang thông tin kêu gọi nhiều sự ủng hộ giúp đỡ tới các mảnh đời bất hạnh.
Sau trận lũ quét tại huyện Mường La những ngày đầu tháng 8.
Trong đó, hoàn cảnh của hai chị em Sộng Thị Pạ Nhia và Sộng Thị Hua ở xã Triềng San, huyện Mường La.
Nhận được nhiều sự quan tâm, khiến nhiều người không khỏi xúc động.
Nhà Nhi có ba chị em gái, bố mất sớm, mẹ đi bước nữa, không thể mang con theo.
Ba chị em Nia sống nhờ nhà chú ruột.
Trận lũ đêm ấy bất ngờ ập đến, cuốn trôi ba chị em xa nhà khoảng 0,5 km.
Đứa bé mới lên 7 tuổi đã vĩnh viễn không thể quay về.
Hai chị bị thương nặng được đưa vào cấp cứu tại bệnh viện đa khoa huyện Mường La.
Nhiều người còn tưởng Nia không thể qua khỏi khi mới vào đây, nhưng giờ em đã dần hồi phục.
Dù không ở quá xa nhưng do lũ quét.
Giao thông thông tin bị đứt gãy, người mẹ trẻ mãi đến ngày hôm sau mới gặp được con mình.
Được em gái chồng cũ báo cho tôi mới biết con bị như thế này.
Đến hôm sau mới đến thăm con được vì đường đi khó quá.
Lấy chồng mới rồi, không được mang con theo, thương con lắm.
Nhờ các bác sĩ cứu cho con tôi, tôi biết ơn lắm.
Cơn lũ lịch sử đã cắt đứt gần như toàn bộ 10 km đường liên bản.
Của xã Nậm Păm khiến nhiều nơi bị cô lập.
Người bị thương dù được tìm thấy cũng không thể đi cấp cứu ngay lập tức.
Hai vợ chồng bà Quàng Thị Muôn, 93 tuổi, ở bản Hủy Liếng.
Cùng người con trai út bị nhà đổ sập vào người.
Con trai bị gãy xương sườn đã được chuyển đi cấp cứu ngay lập tức.
Hai vợ chồng già yếu quá, được người trong bản kéo lên chỗ cao.
Chờ đường thông mới có thể chuyển xuống bệnh viện huyện sau đó 3 ngày.
Dù sức khỏe đã dần hồi phục phần nào.
Nhưng những giọt nước mắt đau xót vẫn chốc chốc lại trực trào ra.
Tài sản mất hết rồi, chẳng còn gì cả.
Có cái máy xúc với máy cày làm bao lâu mới có, giờ thì biết sống sao đây. Thì mới đầu vào bệnh nhân rất là hoảng sợ, đặc biệt là hai cháu bé người Mông. Đấy, nhập viện ngày mùng 3 tháng 8 thì thực sự là phải dùng thuốc an thần đến mất 2 ngày vì mới ổn định được tinh thần đến ngày hôm nay. Đến ngày hôm nay thì.
Như các anh đã nhìn thấy rồi, hai cháu đã ổn định về tinh thần và sức khỏe cũng đã ổn định.
Không còn nguy hiểm đến tính mạng. Đấy, còn.
Tất cả những bệnh nhân mà gặp thiên tai thảm họa lần này.
Thực sự là về tinh thần thì rất là hoang mang, lo lắng và rất là lo sợ.
Nên là bệnh viện cũng thứ nhất là động viên, chia sẻ.
Và sau khi chăm sóc sức khỏe về công tác khám chữa bệnh rồi thì bệnh.
Còn nấu những bữa cơm miễn phí để cho người bệnh và người nhà đến trông.
Lũ ống qua đi quét theo gần như toàn bộ tài sản.
Những chất chiêu gần như cả cuộc đời của người nông dân.
Nặng nề hơn là có những người đã ra đi mãi mãi.
Nỗi đau ấy có thể sẽ đi theo những người còn sống suốt cả cuộc đời.
Hy vọng với sự giúp đỡ sẻ chia của đồng bào cả nước.
Những mất mát sẽ vơi đi phần nào, đồng bào vùng lũ sẽ mạnh mẽ vượt qua nỗi đau.
Tiếp tục xây dựng cuộc sống mới.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại